Về tình trạng nổ mìn phá đá của công ty cổ phần xi măng Vi Xem Sông Thao.
Sau khi truyền hình nhân dân có phản ánh về vấn đề này.
Một hoạt động có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người dân xã Ninh Dân, huyện Thanh Ba.
Đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Phú Thọ đã làm việc với công ty.
Và yêu cầu đơn vị tạm dừng nổ mìn khai thác đá.
Có phương án di rời các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Cơ quan chức năng cho rằng việc nổ mìn phá đá đã làm ảnh hưởng tới đời sống người dân.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh, nhất là khai thác đá nguyên liệu.
Công ty cổ phần xi măng Vinsem Sông Thao cần triển khai các biện pháp kỹ thuật an toàn.
Trong và ngoài khu vực khai thác.
Đại diện công ty cho biết, hiện nay công ty đã dừng việc khai thác theo hướng Tây Nam.
Và tập trung khai thác theo hướng Đông Bắc khai trường để không làm ảnh hưởng đến các hộ dân.
Tiến hành ra soát đánh giá thiệt hại, đền bù thỏa đáng đối với các công trình đã bị ảnh hưởng của người dân.
Trong thời gian tới, công ty sẽ phối hợp với chính quyền địa phương tạo quỹ đất, xây dựng phương án đền bù.
Giải phóng mặt bằng và tái định cư cho các hộ dân trong bán kính 200 m tính từ biên giới cấp phép khai thác.